Không chỉ bày bán công khai, cửa hàng này còn có luôn cả kênh quảng cáo chia sẻ và giới thiệu trên các trang mạng xã hội như Facebook, YouTube, thu hút nhiều người xem.
Khách hàng ở đây phần nhiều là chủ các cửa hàng điện tử cũ như thế này.
Có nguồn gốc là rác thải điện tử từ nhiều quốc gia. Sau khi mua về nước với giá rác thải, các mặt hàng này nhanh chóng được sửa chữa, mông má cho mới, rồi bán đi với giá cao gấp nhiều lần.
Cũng bởi mang lại nguồn lợi khủng, chỉ trên một đoạn đường chưa đầy 1 km xuất hiện hàng chục các cửa hàng bán đồ điện, điện lạnh, điện gia dụng cũ như thế này.
Từ điều hòa, máy giặt đến bình nóng lạnh, từ một bộ phận của máy cũ sẽ nhanh chóng được gia công lắp ráp để trở thành những mặt hàng như mới.
Đây là hiện tượng xảy ra phổ biến tại nhiều nơi ở Hà Nội. Bởi theo người bán, lượng người mua, đặc biệt là trong những dịp nắng nóng như thế này, là vô cùng nhiều.
Số lượng điều hòa bán ra mỗi ngày có thể lên tới hàng chục chiếc.
để tái chế một sản phẩm có nguồn gốc sắc thải điện tử thành một sản phẩm có thể sử dụng bình thường

Một sản phẩm có thể sử dụng bình thường.
Những người thợ thường thay các chi tiết từ máy này sang máy khác.
Và để bán được giá cao, những thiết bị điện lạnh như điều hòa, máy giặt, bình nóng lạnh sẽ được khoác một lớp áo mới để đánh lừa thị giác người tiêu dùng, dù ẩn chứa nhiều nguy cơ cháy nổ.
Ví dụ như sợi đun nóng của chiếc bình nóng lạnh này.

Sau đó được sửa chữa, lắp ghép và cải tạo cho mới rồi bán cho người tiêu dùng.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia vật lý, việc sử dụng lại các sản phẩm này ẩn chứa rất nhiều các nguy cơ, đặc biệt là nguy cơ cháy nổ.
Do các sản phẩm chủ yếu đã hết hạn sử dụng, các linh kiện bên trong đã quá cũ và xuống cấp.
Việc cố gắng sửa hoặc gia cố chỉ kéo dài độ an toàn khi sử dụng trong một thời gian rất ngắn.
Bất kỳ một cái máy móc nào, thí dụ dưới dây điện, trong quá trình chạy thì các linh kiện của nó đốt nóng, linh kiện bị già hóa, lớp tiếp xúc bán dẫn PN bị thay đổi, dây điện điện trở tăng, tất cả các mối hàn nóng lên bị oxy hóa.
Cho nên nếu chúng ta nhập những cái máy ở nước ngoài 5 năm, 10 năm, lúc nó gì rồi, các thông số không đảm bảo nữa. Và đặc biệt là gì? Rất dễ xảy ra tai nạn.
Đấy là chưa kể người ta bung má.
Người ta bung má lại. Đấy, người ta đánh bóng lại, nhưng đánh bóng ngoài bờ ngoài chứ không đánh bóng được các ngôi hàng được.
Thế thì lúc đó là sẽ xảy hiện tượng là cháy nổ hoặc là gì, công suất không đảm bảo.
Ẩn chứa nguy cơ cháy nổ, nhưng vì lợi nhuận, những cơ sở tái chế, tái sử dụng hay lắp ráp đồ điện có nguồn gốc từ rác điện tử này vẫn tồn tại, thậm chí công khai mua bán.
Mua bán các sản phẩm đã qua sử dụng xuất phát từ.
Rác thải điện tử, thậm chí hình thành nên một thị trường ngầm với đầy đủ các khâu.
Tuy nhiên, theo quy định của pháp luật, việc kinh doanh bày bán các sản phẩm này hoàn toàn bị cấm.
Nghị định quy định về hàng hóa cấm xuất nhập khẩu nêu rõ.
Pháp luật cấm nhập khẩu hàng điện tử, hàng điện lạnh đã qua sử dụng, trừ khi có quyết định của Thủ tướng Chính phủ hoặc chứng minh được nhập khẩu hàng hóa để nghiên cứu khoa học hoặc viện trợ nhân đạo.
Và là hàng hóa không gây.
Ô nhiễm môi trường.
Bởi có một thị trường tiêu thụ lớn và thu về nguồn lợi cao, rác thải điện tử trở thành mặt hàng được nhiều đối tượng buôn lậu quan tâm.
Vấn nạn buôn lậu rác thải điện tử trở thành vấn đề nóng, đặc biệt là gây khó khăn cho hoạt động của ngành hải quan. Thì khó khăn là gì? Là cảng sẽ không còn đủ.
Là góp phần tăng nguy cơ biến nước ta thành bãi rác điện tử của nhiều quốc gia trên thế giới.